Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, năm học 2020-2021, các trường trung học phổ thông ngoài công lập trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vẫn áp dụng phương thức xét tuyển để tuyển sinh vào lớp 10 như năm học trước.
Theo phương án 1, nhà trường có thể xét tuyển căn cứ vào điểm xét tuyển của thí sinh tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Năm học 2020-2021, kỳ thi diễn ra vào ngày 17 và 18 tháng 7.
Theo phương án 2, nhà trường xét tuyển theo học bạ về kết quả rèn luyện, học tập của học sinh ở cấp trung học cơ sở.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội dự kiến thời gian học sinh nộp đơn đăng ký dự tuyển vào các trường trung học phổ thông ngoài công lập là từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 31.